Sáng nay 29 tháng 10, Ban chỉ đạo Trung ương phòng chống thiên tai đã tổ chức họp khẩn.
Triển khai ứng phó với áp thấp nhiệt đới có khả năng mạnh lên thành bão.
Dự báo bão đổ bộ vào Nam Trung Bộ, tuy nhiên một đợt mưa lớn gây lũ trên diện rộng.
Sẽ xảy ra trên toàn khu vực Trung Bộ và Tây Nguyên.
Hồi 7 giờ ngày 29 tháng 10, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới cách bờ biển Bình Thuận khoảng 800 km.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 6, cấp 7, giật cấp 9.
Dự báo trong 24 giờ tới, áp thấp nhiệt đới có khả năng mạnh lên thành bão, cơn bão số 5.
Do ảnh hưởng của bão kết hợp với không khí lạnh, khu vực Bắc và Trung Trung Bộ sẽ có mưa to đến rất to trên diện rộng.
Nguy cơ xảy ra lũ quét, sạt lở đất, ngập lụt tại các tỉnh Bắc và Trung Trung Bộ.
Ban chỉ đạo Trung ương phòng chống thiên tai nhận định, Trung Bộ là khu vực dân cư đông đúc.
Kinh tế phát triển, nhiều đô thị lớn và khu du lịch, trong khi kinh nghiệm ứng phó với bão của người dân còn hạn chế.
Ngoài ra, tình hình sạt lở bờ biển khu vực bờ biển từ Nghệ An đến Bình Thuận đang có diễn biến đặc biệt nguy hiểm.
Do đó, các địa phương trong vùng ảnh hưởng của bão khẩn trương kêu gọi tàu thuyền tránh trú.
Đồng thời quyết liệt triển khai các giải pháp ứng phó trên đất liền.
Tuyệt đối không để người dân chủ quan ở lại trên lồng bè khi bão vào.
Các bộ ngành triển khai các biện pháp bảo đảm an toàn công trình, sản xuất và kế hoạch ứng phó với lũ sau bão.